Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, năm 2018 là năm bội thu của hạt gạo Việt xuất khẩu, đạt trị giá trên 3 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,1% so với năm trước.
Cụ thể, gạo Việt Nam đã bước đầu thâm nhập được các thị trường yêu cầu chất lượng cao như Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Hoa Kỳ, EU.
Và liên tiếp duy trì vị trí nước xuất khẩu lớn thứ ba thế giới sau Ấn Độ và Thái Lan.
Giá gạo xuất khẩu năm 2018 cũng tăng mạnh từ 452 usd một tấn năm 2017 lên 502 usd một tấn trong năm 2018.
Trong đó tỷ trọng gạo chất lượng cao chiếm tới 80%.
Việc tăng được giá gạo xuất khẩu trong năm qua là kết quả của quá trình tái cấu trúc ngành sản xuất lúa gạo khi ngành lúa gạo Việt Nam.
Khi cơ cấu gạo đã chuyển dịch theo hướng tăng phân khúc gạo chất lượng cao, giảm phân khúc gạo chất lượng trung bình và thấp.